Ở miền Bắc, khối không khí lạnh suy yếu và di chuyển ra biển giúp cho nền nhiệt đêm qua ở miền Bắc có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Với mức nhiệt ngoài trời lúc này ở các tỉnh vùng núi đều đang cao trên 17 độ. Còn ở các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ đang trên 19 độ.
Tuy nhiên, những cơn mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn thì vẫn còn đang duy trì ở khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Theo dự báo, những cơn mưa ẩm này sẽ không kéo dài lâu, từ sau 10 giờ sáng ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời sẽ khô ráo hơn.
Khu vực các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Vĩnh Phúc hay là cả thủ đô Hà Nội trời còn có khả năng hửng sáng về chiều. Nên.
Độ cao nhất trong ngày hôm nay ở đây sẽ tăng lên mức là 22 cho đến 23 độ.
Ở các tỉnh ven biển, do mây nhiều càng ngày, vì thế nền nhiệt ở mức thấp hơn từ 20 cho đến 23 độ.
Riêng các tỉnh phía Tây Bắc Bộ không chịu tác động của khối khí lạnh biến tính, vì thế trời sẽ có nắng trở lại.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh này sẽ tăng lên mức 26 ba mươi độ.
Khối khí lạnh yếu đi khiến cho những cơn mưa ở miền Trung trong ngày hôm nay giảm nhanh.
Sáng nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở.
Vào đến Thừa Thiên Huế còn có mây nhiều, mưa rải rác nhưng lượng không còn lớn nữa.
Đến trưa vào chiều, vùng mây nhiều sẽ thu hẹp lại, chỉ còn xuất hiện ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Vì thế ở các tỉnh này nhiệt độ có tăng nhưng không đáng kể, phổ biến ở ngưỡng từ 22 đến 24 độ.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế trời có nắng nhẹ về chiều, nhiệt độ tăng lên mức 26 cho đến 29 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt cao.
Sẽ là từ 29 cho đến 32 độ.
Lui xuống phía Nam, trong ngày hôm nay, hình thế thời tiết chi phối Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ là khối không khí biển ổn định.
Vì thế trên khu vực này sẽ trở lại với tiết trời không mưa, nắng sớm.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ tăng lại.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên phổ biến mức nhiệt 32 cho đến 34 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng 35 ba mươi sáu độ sẽ tái xuất hiện nhưng mới ở mức cục bộ tại khu vực các tỉnh miền Đông.
Còn khu vực các tỉnh miền Tây, mức nhiệt giao động trong khoảng 33 cho đến 34 độ.
Trên biển, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa ngày hôm nay gió cũng chuyển sang hướng đông bắc đến đông và cường độ giảm còn mức cấp 4.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió tiếp tục ổn định hướng đông bắc với cường độ cấp 4, cấp 5.
Cả hai huyện đảo đều không có mưa rông và tầm nhìn xa là trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.